AFF Suzuki Cup 2018 đã chính thức bắt đầu trong tối qua với hai trận đầu tiên của bảng A.
Và kết quả là chiến thắng đã thuộc về những đội tuyển được đánh giá cao tại bảng đấu này.
Người hâm mộ bóng đá Việt Nam cũng đã được theo dõi một trận ra quân đầy thành công của đội tuyển nước nhà.
Trên sân vận động Olympic tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia đã diễn ra trận đấu giữa đội chủ nhà và đội khách Malaysia.
Mặc dù rất nỗ lực, nhưng đội chủ nhà đã không tránh khỏi thất bại với bàn thắng duy nhất của trận đấu được ghi bởi cầu thủ Norshahrul Idlan của Malaysia.
Sau đó khoảng 1 giờ đồng hồ, đội tuyển Lào cũng đã tiếp đón đội tuyển Việt Nam của chúng ta.
Với ưu thế và trình độ vượt trội, tuyển Việt Nam đã ép sân ngay từ đầu.
Phút thứ 11, tiền đạo Công Phượng đã mở tỷ số từ một pha sút bóng căng hạ gục thủ môn đội tuyển Lào.
Đến phút bù giờ thứ hai của hiệp thi đấu thứ nhất.
Đến lượt tiền đạo Anh Đức lập công sau pha đá bồi từ cú dứt điểm của tiền vệ Lương Xuân Trường.
Sang hiệp 2, tiền vệ Quang Hải khép lại một ngày thi đấu thành công của đội Việt Nam bằng pha sút phạt đẹp mắt ở phút.
Cuối trận, đội Việt Nam tiếp tục ép sân và có một số cơ hội nhưng không thành công.
Tỷ số chung cuộc của trận đấu là 3-0.
Với chiến thắng này, đội Việt Nam đang dẫn đầu bảng A tại AFF Suzuki Cup 2019.
Khi có cùng 3 điểm như đội tuyển Malaysia nhưng hơn về chỉ số phụ.
xin chúc mừng
Mừng chiến thắng đầu tiên của đội Việt Nam.
Chiều tối nay vào lúc 19 giờ, AFF Suzuki Cup 2018 sẽ tiếp tục với hai trận đấu giữa Thái Lan và Đông Timor.
Trên sân vận động Rajamangala ở thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Và Singapore tiếp đón đối thủ Indonesia trên sân vận động quốc gia Singapore.